Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2000.
Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Buổi họp nhằm giải đáp cho báo chí những vấn đề được người dân quan tâm.
Như việc tăng giá xăng, giá điện.
Liên quan đến vấn đề về tăng giá điện và xăng dầu trong tháng qua.
Ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết.
Bộ đã căn cứ vào quyết định 34 của Thủ tướng Chính phủ.
Về cơ chế bán lẻ giá bán lẻ điện.
Sau khi mà Thủ tướng Chính phủ đã có ý kiến phê duyệt.
Thì Bộ Công Thương đã thực hiện cái việc mà ban hành các cái quyết định.
Để tăng cái giá điện là 8,36% từ ngày 20 tháng 3 năm 2000.
Trước khi mà có cái quyết định tăng giá điện thì rất nhiều các bộ ngành.
Trong đó đầu tiên là Bộ Công Thương đã có cái việc đánh giá tác động.
Khi tăng giá điện để trình lên chính phủ.
Đó là cái điều mà chúng tôi là khẳng định như vậy.
Kể cả cái việc khi tăng giá điện.
Thì nó ảnh hưởng đến những mặt hàng khác như thế nào?
Ảnh hưởng đến CPI ra sao, thậm chí cả GDP.
Thứ trưởng Bộ Công Thương cũng cho biết hiện giá bán xăng.
Đã thực hiện theo cơ chế thị trường, có sự quản lý của nhà nước.
Việc biến động và điều chỉnh giá xăng dầu.
Có tác động tới công tác kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô của chính phủ.
Ảnh hưởng đến đời sống của người dân và doanh nghiệp.
Trong đó đặc biệt lưu ý đến việc giá xăng dầu.
Cũng như giá điện dễ tác động đến lạm phát kỳ vọng trong nhân dân.
Hiện nay chúng ta điều hành xăng dầu.
Đây là theo kinh tế thị trường nhưng có định hướng của nhà nước.
Có nghĩa là hiện nay nhà nước không bỏ ra một đồng nào.
Ngân sách không bỏ ra một đồng nào để can thiệp vào cái việc điều hành giá xăng dầu.
Thế như vậy về mặt nguyên tắc mà nói thì đúng là giá cứ tăng bao nhiêu thì chúng ta phải tăng.
Giảm bao nhiêu thì chúng ta phải giảm.
Tuy nhiên là trong cái nghị định 83 của chính phủ.
Thì cũng đã quy định là đưa ra cái quỹ bình ổn giá.
Xăng dầu và mỗi một lít xăng dầu khi chúng ta nhập khẩu ở Việt Nam.
Thì trích ra 300 đồng để đưa vào quỹ này để thực hiện vào lúc nào?
Ví dụ những cái dịp Tết nhất rồi là những cái dịp đấy là những nhạy cảm.
Có thể nói là rất nhạy cảm như dịp Tết, trước Tết, trong và ngay sau Tết.
Mùng 2 tháng 9, mùng 1 tháng 5 và một số các cái dịp kỳ nghỉ lễ như vừa qua.
Thì như vậy nếu mà giá ở nước ngoài nó khi giá ở xăng dầu thành phẩm ở ngoài nước.
Nó tăng cao quá thì chúng ta dùng cái quỹ bù.
Về những bức xúc của người tiêu dùng về việc hóa đơn tiền điện tăng đột biến trong tháng 4.
Bộ Công Thương đã yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam phải tiếp nhận xử lý giải đáp.
Đầy đủ các ý kiến khiếu nại thắc mắc của khách hàng.
Trong trường hợp phát hiện sai phạm do lỗi của ngành điện thì phải xin lỗi và xử lý nghiêm khắc.
Bên cạnh đó, Bộ cũng yêu cầu tập đoàn EVN tiếp tục đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng về việc điều chỉnh giá điện.
Để người dân hiểu rõ cách tính giá điện mới, mục đích tính giá điện bậc thang đối với hộ gia đình.